Công an phường Long Bình Tân, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa phối hợp với các đội nghiệp vụ công an thành phố Biên Hòa.
Trích xuất camera điều tra vụ việc một máy ATM bị nập nát màn hình xảy ra trên địa bàn.
Vào sáng ngày 7 tháng 6, một số người dân đi rút tiền tại ATM của ngân hàng ACB trên quốc lộ 51.
Thuộc địa bàn khu phố 1 phường Long Bình Tân, thành phố Biên Hòa.
Thì phát hiện trụ máy rút tiền bị đập bể nát màn hình.
Vụ việc nhanh chóng được báo công an phường Long Bình Tân.
Sau đó công an phường đã phối hợp với các đội nghiệp vụ công an thành phố Biên Hòa.
Và phía ngân hàng tiến hành trích xuất camera, thu thập các dấu vết để điều tra nguyên nhân dẫn tới màn hình bị bể nát.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.